Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, cả không khí lạnh và vùng hội tụ gió trên cao vẫn còn.
Vì thế mà mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn sẽ duy trì.
Riêng Trung Du và vùng núi có nơi có mưa với lượng khá.
Tuy còn mưa nhưng nền nhiệt từ ngày mai sẽ tăng, giao động từ 18 đến 25 độ.
Sau đó khi hội tụ gió và không khí lạnh suy yếu, nhường chỗ cho áp thấp nóng phía Tây phát triển.
Thì nền nhiệt sẽ tăng nhanh, nắng nóng xuất hiện trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa rông.
Cục bộ có nơi có mưa với lượng khá cùng nền nhiệt chưa tăng cao.
Trưa chiều mai giao động từ 23 đến 26 độ.
Sau đó khi vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Thì mưa rông sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng dần.
Nắng nóng vì thế mà xuất hiện trở lại.
Khu vực Trung Bộ trong 3 ngày tới, mưa có xu hướng giảm nhanh.
Từ ngày 1 tháng 4, trên các khu vực sẽ có nắng nhiều hơn.
Và nhiệt độ tăng nhanh lên ngưỡng.
30 ba mươi ba độ, cục bộ có nơi nắng nóng với mức nhiệt là 35.
Sang đến ngày mùng 2 tháng 4, nền nhiệt sẽ tiếp tục tăng thêm.
Nắng nóng có xu hướng mở rộng nhiều nơi.
Nhiệt độ cao trong khi độ ẩm không khí lại giảm thấp.
Kết hợp thêm với gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh.
Nên nguy cơ cao xảy ra hỏa hoạn, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong hôm nay và ngày mai cũng có mưa rông.
Sau đó mưa giảm nhanh.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ phổ biến là tạnh giáo ít mưa.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực tăng dần.
Giao động từ 22 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Phổ biến có nắng nhiều và nhiệt độ thì vẫn duy trì ở ngưỡng cao.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 19 đến 34 độ, có nơi cao hơn và cục bộ có nắng nóng.
Tại Nam Bộ cũng phổ biến là ít mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 34 đến 36 độ.